Trong cuộc chiến chống dịch COVID-19, những sự hỗ trợ tích cực về vật chất và tinh thần.
Luôn là nguồn động lực quan trọng giúp cho các lực lượng tuyến đầu hoàn thành nhiệm vụ.
Vì thế nhiều địa phương trong tỉnh Đắk Lắk đã gửi nhiều nhu yếu phẩm.
Đến các chốt phòng chống dịch trên biên giới với mong muốn các chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Có thêm sức khỏe, vững chắc tay súng cùng với cả nước chiến thắng đại dịch.
Và điều đó chính là thể hiện của tình quân dân.
Chỉ chưa đầy một tuần kêu gọi của các nhóm thiện nguyện, gần 3 tấn nhu yếu phẩm.
Đã được các tổ chức doanh nghiệp và người dân ủng hộ gửi về hỗ trợ cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Tỉnh Đắk Lắk đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 trên biên giới.
chỉ trước đầy một tuần kêu gọi của các nhóm thiện nguyện gần ba tấn nhu yếu phẩm
Đang rất là cần, rất là thiếu thốn ở trong biên giới.
Ngay sau khi tiếp nhận, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk.
Đã nhanh chóng chuyển số lượng hàng hóa đến từng chốt phòng dịch trên biên giới.
Từ những ngày đầu thành lập chốt thì có rất nhiều cái thiếu thốn.
Nhưng mà được sự quan tâm ủng hộ của các mạnh thường quân.
Hiện nay cơ bản chốt đã đảm bảo được cái đời sống cho anh em.
Thay mặt cho chốt phòng dịch, tôi xin chân thành cảm ơn sự ủng hộ của các mạnh thường quân đã quan tâm.
Đây là những cái món quà hết sức ý nghĩa, nó là tình cảm của hậu phương đối với tiền tuyến.
Đồng thời nó là nguồn động viên vô cùng to lớn.
Để cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng thực hiện nhiệm vụ.
Đặc biệt là trong thời điểm hiện nay, thời tiết khí hậu ở khu biên giới là rất khắc nghiệt.
Từ sự chung tay của các tổ chức, doanh nghiệp, các nhà hảo tâm và nhân dân trên địa bàn.
Đã góp phần tiếp thêm ý chí, quyết tâm cho cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Đắk Lắk.
Thực hiện hiệu quả nhiệm vụ phòng chống dịch trên biên giới.
Đồng thời tạo lan tỏa trong cộng đồng chung tay đẩy lùi đại dịch covid mười chín.